Thứ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì buổi làm việc. Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư Bộ Công an hiện là nơi quản lý, lưu trữ và vận hành hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là cơ sở dữ liệu được kết nối liên thông, chia sẻ khai thác, sử dụng thông tin từ trung ương đến địa phương, là nguồn dùng chung của cơ quan nhà nước trong giải quyết các thủ tục hành chính và giao dịch dân sự, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Hiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được đồng bộ kết nối với dữ liệu hội nông dân, hội người cao tuổi, hội cựu chiến binh, hội phụ nữ. Đây đều là các tổ chức thành viên trong hệ thống mặt trận.
Trên cơ sở đó, Chủ tịch Đỗ Văn Chiến nhấn mạnh, thực hiện việc chuyển đổi số, xây dựng cơ sở dữ liệu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là việc làm mang ý nghĩa quan trọng, nhất là trong thực hiện nhiệm vụ quản lý và an sinh xã hội.
Lấy ví dụ như khi xảy ra thiên tai ở từng địa bàn, thông qua cơ sở dữ liệu, Mặt trận Tổ quốc sẽ nhanh chóng có cơ sở xác thực đúng người, đúng đối tượng nhận hỗ trợ một cách kịp thời, tiết kiệm thời gian, nhân lực thống kê như cách làm thủ công trước đây.
Đồng thời mong muốn Bộ Công an sẽ tổ chức tập huấn hướng dẫn cho đội ngũ cán bộ của Mặt trận Tổ quốc trong quá trình vận hành đề án về chuyển đổi số.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh việc ứng dụng chuyển đổi số và đề án 06 sẽ giúp các bộ ngành địa phương, trong đó có Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khai thác sử dụng hiệu quả trong quản lý, quản trị, điều hành, thay đổi cách làm, chuyển từ truyền thống sang công nghệ.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, thời gian tới, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần khẩn trương lập đề án về chuyển đổi số, mời các đơn vị chuyên môn hướng dẫn thẩm duyệt, xây dựng cơ sở hạ tầng, nguồn nhân lực, chú trọng vấn đề bảo mật an ninh an toàn dữ liệu, nhất là phải quán triệt tinh thần việc nuôi sống dữ liệu trong hệ thống mặt trận các cấp.

Dự và chủ trì hội thảo có Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tham dự hội thảo về phía Bộ Công an có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hội thảo khoa học có gần 500 đại biểu là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương, các tướng sĩ, sĩ quan, lãnh đạo các tỉnh, thành phố, các học viện, viện nghiên cứu, chuyên gia, các nhà khoa học, các nhân chứng lịch sử là những người trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tại hội thảo, hơn 100 bài tham luận được biên soạn, đưa vào kỷ yếu, trong đó có 9 tham luận được trình bày của các đại biểu, đều tập trung khẳng định.
Làm sáng tỏ nhiều vấn đề lý luận và thực tiễn.

Bộ Công an phối hợp với Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tổ chức buổi diễn tập các phương án xử lý tình huống bảo vệ lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 5 tại tỉnh Điện Biên, Đảng, Nhà nước long trọng tổ chức các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Là đơn vị chủ công trong công tác bảo vệ, Phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng và khách quốc tế Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã dự kiến xây dựng phương án xử lý các tình huống có thể xảy ra. Buổi diễn tập.
Có sự tham gia của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ và giảng viên, học viên khoa Cảnh vệ Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1. Các tình huống diễn tập là những tình huống giả định, đột xuất, bất ngờ có thể xảy ra trong thực tế.
Trong quá trình xử lý, nếu để xảy ra sơ suất, không chỉ đe dọa tính mạng của đối tượng cảnh vệ mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh chính trị, hoạt động đối ngoại và uy tín của đất nước trên trường quốc tế.
Vì vậy, quá trình xử lý tình huống phải đảm bảo chính xác trong từng hành động, thời gian xử lý phải được tính bằng giây.
Buổi diễn tập diễn ra thành công, sẵn sàng phương án xử lý tình huống, bảo đảm an ninh an toàn cho các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đây cũng là dịp tăng cường công tác phối hợp đào tạo nghiệp vụ cảnh vệ, tạo điều kiện cho các học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 có điều kiện tiếp cận tình huống thực tiễn, qua đó cọ sát thực tế, tích lũy kiến thức, rèn luyện kỹ năng và hình thành phản ứng nhanh, linh hoạt, sắc bén trong xử lý các tình huống đột xuất.
Sau buổi diễn tập đã diễn ra hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Tư lệnh Cảnh vệ và Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Thưa quý vị, nhằm giúp nhân dân khắc phục phần nào tình trạng thiếu nước ngọt sinh hoạt trong đợt hạn mặn năm nay, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương nằm trong vùng xâm nhập mặn kịp thời hỗ trợ tặng nước ngọt cho người dân.
Vào sáng ngày hôm nay 11 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bến Tre đã phân công lực lượng, bố trí phương tiện, hỗ trợ việc phát và vận chuyển nước ngọt phục vụ sinh hoạt và sản xuất của nhân dân.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ phối hợp với công ty cấp thoát nước Bến Tre tổ chức cấp phát miễn phí 25.000 lít nước ngọt sinh hoạt, đồng thời hỗ trợ 50 dụng cụ chứa nước cho người dân ở khu vực xã Bình Thắng, huyện Bình Đại.

Trong chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp Ban Thanh niên, Phụ nữ Công an tỉnh tổ chức cấp 30 mét khối nước ngọt.
Cho người dân xã Lộc Thuận, huyện Bình Đại.
Hoạt động thiết thực này đã phần nào hỗ trợ người dân khắc phục khó khăn trong mùa hạn, mặn.
Từ đó lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Nắng nóng kéo dài, hạn hán, thiếu nước đã xảy ra ở một số địa phương.
Nhất là ở đồng bằng sông Cửu Long và miền Trung Tây Nguyên.
Lực lượng công an đã kịp thời có nhiều hoạt động hỗ trợ.
Vận chuyển nước ngọt cho các khu dân cư có nguy cơ thiếu nước, xâm nhập mặn.
Góp sức bảo đảm nước ngọt phục vụ sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Với mong muốn rằng sẽ lan tỏa hơn nữa nghĩa tình trong ngày hạn mặn.
Sóc Trăng là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề do nắng nóng, xâm nhập mặn.
Bằng những hành động việc làm thiết thực, tận tâm phục vụ nhân dân.
Ngay trong ngày hôm nay 11 tháng 4, Công an tỉnh đã vận động cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Tự nguyện đóng góp trên 4.000 thùng nước lọc để vận chuyển hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là bà con ở vùng sâu, vùng xa.
Tại Tiền Giang, những chiếc xe bơm nước chữa cháy, bồn chở nước chữa cháy.
Cũng đã được lực lượng công an vận dụng để vận chuyển nước ngọt tới cho bà con vùng ven biển Gò Công.
Những món quà thiết thực cũng đã được gửi đến các hộ khó khăn trên địa bàn.
Để người dân có thêm điều kiện trang bị dụng cụ dự trữ nước ngọt dùng trong sinh hoạt gia đình.
Những hoạt động hỗ trợ kịp thời như thế này đã luôn được lực lượng công an duy trì trong nhiều năm qua.
Cố gắng mỗi ngày, làm nhiều việc tốt vì nhân dân. Công an xã Tiên Hải, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Cũng đã góp sức để vận hành hệ thống lọc nước biển mặn thành nước ngọt và cấp miễn phí cho người dân.
Nắng nóng kéo dài, lượng nước ngọt dùng trên đảo ngày một khan hiếm.
Đối với bà con xã đảo Tiên Hải, nước ngọt ở đảo mùa này thật sự quý giá.
Nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an cả nước sẽ cùng chung tay bằng những việc làm cụ thể.
Giúp đỡ người dân vùng hạn mặn.
Để trong những hoàn cảnh khó khăn nhất sẽ luôn đồng hành, là điểm tựa vững chắc của nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án 86 bị cáo trong vụ Vạn Thịnh Phát.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan bị tuyên án tử hình, 85 bị cáo còn lại có mức án từ án treo đến chung thân.
hội đồng xét xử nhận định trong vụ án này bị cáo trương mỹ lan bị tuyên án tử hình tám mươi năm bị cáo còn lại có mức án từ án treo đến trung thần
Hội đồng xét xử nhận định trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan là chủ mưu, cầm đầu, chỉ đạo hành vi phạm tội.
Bị cáo Lan đã phạm tội nhiều lần trong thời gian dài với thủ đoạn tinh vi, phạm tội có tổ chức.
Cũng theo hội đồng xét xử, bị cáo Trương Mỹ Lan không thành khẩn, khai báo quanh co, hành vi phạm tội gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, không có khả năng thu hồi.
Do đó, hội đồng xét xử áp dụng hình phạt nghiêm khắc nhất là tử hình về tội tham ô tài sản.
Hai mươi năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Mức án 20 năm tù, tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Về phần trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử yêu cầu bà Lan phải bồi thường.
Với nhóm bị cáo là lãnh đạo SCB và cán bộ chủ chốt tại Ngân hàng Vạn Thịnh Phát và hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Theo hội đồng xét xử, mặc dù biết hồ sơ vay vốn khống là để bà Trương Mỹ Lan rút tiền.
Nhưng các bị cáo này vẫn giúp sức, tạo điều kiện cho bà Lan rút tiền.
Chính vì vậy, tòa tuyên phạt các bị cáo Chu Lập Cơ, chồng Trương Mỹ Lan 9 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cựu tổng giám đốc công ty tập đoàn quản lý bất động sản Windsor.
Cháu gái bà Lan, 17 năm tù về tội tham ô tài sản.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn bị tuyên phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại được xác định có vai trò đồng phạm giúp sức cho Trương Mỹ Lan.
Gây thiệt hại cho SCB hơn 677.000 tỷ đồng, cũng bị tuyên án từ 3 năm tù treo đến chung thân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ.
Để xử lý 10 đối tượng tham gia đào hầm khai thác vàng trái phép tại huyện Yà Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó tại khoảnh 8 tiểu khu 45 thuộc xã Ia Son, huyện Yaleo.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an huyện Yà Leo đã phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng đang có hành vi khai thác vàng trái phép.
Dưới hình thức đào hầm. Kiểm tra tại hiện trường, nhóm này không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản.
Do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định Nguyễn Trương Anh, chú huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam là người đứng ra tổ chức.
Thuê những người còn lại đến đây thực hiện hành vi khai thác vàng trái phép từ ngày 28 tháng 3.
Tại hiện trường, các đối tượng dựng lán trại và đã đào hầm xuyên vào lòng đất sâu hơn 30 mét.
Ngay sau đó, tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật, phương tiện vi phạm.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở.
Phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Văn Thuận.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Kim Thanh Hùng, chú cùng địa phương với bị cáo.
Theo cáo trạng, trước đây Hùng với chị Ngô Thị Diễm My.
Hiện là chị dâu của Trần Văn Thuận, từng sống chung như vợ chồng và có mâu thuẫn với nhau.
Vào chiều tối cùng ngày 19 tháng 8 năm 2023, Thuận cùng với Trần Văn Chí là em ruột Thuận.
Và Diễm My đang ở nhà tại khu phố Rạch Rồng, phường Vĩnh Quang, Rạch Giá.
Thì nghe tin Hùng đang mang dao đến nhà Thuận tìm Diễm My để giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 5 phút sau, Hùng cầm hai cây dao, loại dao Thái Lan đến đạp cửa.
Xông vào nhà Thuận tìm Diễm My nhưng không gặp.
Hùng cầm dao đâm hai nhát vào người Trí, Trí bỏ chạy và chi hô.
Thấy em mình bị Hùng tấn công, Thuận lấy cây dao tự chế đã chuẩn bị từ trước.
Chạy đến chém vào người Hùng nhiều nhát khiến chảy nhiều máu nên Thuận mới dừng lại.
Và đi đến công an đầu thú. Hùng được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng 2 ngày sau thì tử vong.
Ngoài lãnh 14 năm tù, Thuận còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền gần 50 triệu đồng.